Và thưa quý vị, vụ tai nạn liên hoàn ở ngã tư Võ Chí Công vừa rồi.
Tiếp tục là lời cảnh báo về tình trạng thiếu kỹ năng lái xe an toàn.
Và cụ thể như thế nào, mời quý vị và các bạn hãy theo dõi tiểu mục Cư dân mạng ngay sau đây. Nhìn thật kinh khủng, cầu mong cho các nạn nhân mau qua khỏi. Tài xế nào chưa.
điều khiển phương tiện gây tai nạn
Tông kinh hoàng vào dòng xe máy đang di chuyển ở ngã tư Võ Chí Công Xuân La khiến 19 người bị thương. Đúng là tai họa theo kiểu trên trời ập xuống, đi đúng luật giao thông cũng gặp nạn. Công an quận Tây Hồ cũng đã khởi tố vụ án, tạm giữ hình sự ông Hoàng Ngọc Vĩnh, người điều khiển phương tiện gây tai nạn. Nguyên nhân ban đầu được xác định do tài xế đạp nhầm chân.
Dẫn đến mất kiểm soát tốc độ, gây ra vụ tai nạn đáng tiếc. Quá trình ý trong vòng khoảng độ 40 giây thì tôi đã sử dụng như thế là chưa triệt để, nên là nó chưa có cái bài vở nào để mà triệt để, cho nên là trong cái lúc ấy thì nó bị luống cuống, thế là nó có thể là giữa chân ga.
Mình cứ tưởng là càng phanh thì lại càng ga nó nhầm, cho nên là nó càng là như một con, tôi nghĩ là lúc ấy đi như là có một thằng cướp xe của tôi, thế cứ thế là nó cứ thế là đi. Việc lái xe mà nhầm lẫn giữa chân ga và chân phanh là kỹ thuật lái xe không tốt.
Kỹ năng lái xe chưa tập trung, cho nên khi gặp tình huống bất ngờ.
Không xử lý kịp dẫn đến hậu quả nghiêm trọng.
Kỹ năng chưa tốt thì đừng có lái.
Chỉ vì cái nhầm của ông mà bao người gặp tai nạn.
Nhầm này là nhầm không thể chấp nhận được.
Những người chưa đủ tự tin điều khiển xe ô tô.
Thì nên tập thêm hoặc học tiếp.
Chứ đã tham gia giao thông.
Bị tai nạn lại nói đạp nhầm chân ga.
Thì lái xe ra đường làm gì để gây họa cho người khác?
Việc nhầm chân ga dẫn đến tai nạn tuy không mới.
Song luôn gây ra những hậu quả nghiêm trọng.
Và trở thành nỗi ám ảnh đối với người tham gia giao thông.
Tất cả xuất phát từ.
Kỹ năng lái xe.
Chính kỹ năng lái xe chưa hoàn thiện.
Nên khi gặp tình huống đột ngột.
Tài xế sẽ luống cuống đạp mạnh vào bàn đạp.
Nhưng không phân biệt được đâu là bàn đạp phanh.
Đâu là bàn đạp ga.
Dẫn đến những tai nạn đáng tiếc xảy ra.
Tôi thấy kỹ năng lái xe rất quan trọng.
Mà nó xuất phát từ việc.
Chúng ta học có đủ thời gian lái xe hay không?
Và điều kiện sử dụng xe bao lâu?
Những người ít lái.
Hoặc lâu lâu mới lái xe.
Thường dễ có tâm lý hồi hộp.
Và kém phản xạ trong xử lý tình huống.
Trong điều kiện tình hình giao thông của Hà Nội.
Nếu không làm chủ được tốc độ.
Không làm chủ được tay lái.
Thì rất dễ xảy ra tai nạn.
Một trong những nguyên nhân.
Được cộng đồng mạng chỉ ra.
Việc nhầm lẫn chân ga.
Là thói quen cài số tiến.
Và giữ chân phanh khi dừng xe tạm thời.
Khi có tình huống bất ngờ.
Thì người lái xe thường dễ bị động và nhầm lẫn.
Song điều quan trọng vẫn là tư thế lái xe.
Và để khắc phục lỗi.
Người lái xe cần giữ tư thế lái.
Cân chỉnh ghế ngồi.
Sao cho thoải mái.
Điều đó sẽ giúp đôi chân linh hoạt.
Không bị căng cứng khi xử lý các tình huống.
Và để hạn chế tối đa nhầm lẫn.
Thì cần giữ thói quen.
Rời chân ga, giả chân phanh.
Thao tác này sẽ giúp người điều khiển phương tiện.
Luôn trong tình trạng chủ động.
Kể cả khi gặp tình huống bất ngờ xảy ra.
Tôi thấy tư thế ngồi rất quan trọng.
Phải thật thoải mái.
Thì mới làm tốt các thao tác.
Đặc biệt là khả năng quan sát.
Từ đó mới xử lý được các tình huống bất ngờ.
Khi chúng ta chủ động xử lý.
Thì khi tình huống đến gần.
Chúng ta mới kiểm soát được tình huống.
Chủ động bỏ chân ga, giá chân phanh.
Có như vậy mới an toàn.
và không để xảy ra va chạm cũng như là tai nạn.
Song điều quan trọng.
Là nếu kỹ năng lái xe chưa đủ.
Thì nên tập thành thạo rồi mới ra đường.
Để đảm bảo an toàn tính mạng cho người khác.
Khi tham gia giao thông.
Với những lỗi sơ suất nguy hiểm khi nhập chân ga.
Đặc biệt qua vụ xe điên gây tai nạn kinh hoàng.
mà chúng tôi vừa đề cập trong tiểu mục.
Cư dân mạng ngày hôm nay.
Quan điểm cũng như suy nghĩ của bạn như thế nào?
Hãy chia sẻ trên fanpage của truyền hình Công an Nhân dân.